Thưa quý vị, vào ngày hôm qua, Thứ trưởng Bộ Y tế Đỗ Xuân Tuyên đã ký ban hành công văn gửi Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Chỉ đạo xác minh điều tra và làm rõ việc tiêm vaccine covid mười chín thu phí do báo chí phản ánh.
Theo đó, vào ngày 11 tháng 10, báo chí có bài viết xâm nhập đường dây tiêm vaccine thu phí.
Nội dung phản ánh tại phường Thảo Điền, tp Thủ Đức, tp hcm.
Còn nhóm tình nguyện viên hỗ trợ chống dịch của Ủy ban nhân dân phường Thảo Điền nhận tiền của người dân.
Để sắp xếp việc tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Bộ Y tế đề nghị Ubnd tp hcm chỉ đạo công an thành phố chủ trì phối hợp với Sở Y tế.
Tiến hành ngay việc xác minh điều tra để làm rõ nội dung báo nêu trên.
Đồng thời tăng cường kiểm tra và giám sát ở tất cả các điểm tiêm trên toàn địa bàn.
Nếu có vi phạm, yêu cầu xử lý nghiêm theo đúng quy định của pháp luật.
Hoặc chuyển ngay hồ sơ đến cơ quan công an xem xét và xử lý.
Kiên quyết không để xảy ra tham nhũng trục lợi trong quá trình tổ chức tiêm vaccine phòng covid mười chín.